Qua 2 năm triển khai thực hiện quyết định số 445 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án.
Thí điểm hoàn thiện nhân rộng mô hình hợp tác xã kiểu mới tại vùng đồng bằng sông Cửu Long giai đoạn hai nghìn.
Tỉnh Cà Mau đang tập trung củng cố phát triển 15 hợp tác xã được chọn thực hiện đề án này với tổng kinh phí là gần 44 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách trung ương hỗ trợ là hơn 37 tỷ đồng, còn lại là ngân sách địa phương.
Tuy nhiên hiện nay tỉnh Cà Mau vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn về vốn để hoàn thiện mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Các hợp tác xã được chọn thuộc ba lĩnh vực: thủy sản, lúa gạo và trái cây.
So với kế hoạch năm 2018, tỉnh Cà Mau đạt 3 trên 4 mục tiêu, chưa đạt mục tiêu phát triển mở rộng quy hoạch sản xuất kinh doanh.
Và quy mô liên kết theo chuỗi giá trị các hợp tác xã tham gia thí điểm.
Theo mục tiêu đề ra đến năm 2020, Cà Mau có 5 hợp tác xã nông nghiệp.
Xây dựng được thương hiệu hàng hóa và logo hợp tác xã.
Hiện nay các loại hình hợp tác xã đa số có ít vốn, trang bị lạc hậu, quy mô sản xuất nhỏ.
Chưa xây dựng được chuỗi liên kết, khả năng huy động vốn của các hộ thành viên còn hạn chế.
Một số chính sách hỗ trợ được ban hành chưa đồng bộ, thiếu tính khả thi.
Các chính sách hỗ trợ phát triển hợp tác xã vẫn còn hạn chế, gây ảnh hưởng không nhỏ đến phong trào kinh tế tập thể.
Hợp tác xã phát triển chưa tương xứng với tiềm năng thế mạnh của vùng.